Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vụ việc khách hàng của Eximbank là anh PHA nợ thẻ tín dụng 8,5 triệu đồng thành 8,8 tỷ đồng, đến nay.
chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây
Như thế nào? Chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Theo công văn nhắc nợ của Eximbank AMC.
Anh PHA đăng ký mở thẻ tín dụng tại Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh vào năm 2013.
Sau đó, tài khoản thẻ này phát sinh hai giao dịch với tổng cộng trị giá 8,5 triệu đồng.
Từ đó đến nay, khách hàng chưa trả nợ, khoản nợ cả gốc và lãi tăng đến 8,8 tỷ đồng.
Diễn biến mới nhất, anh PHA cho biết đã cùng với luật sư làm việc trực tiếp với lãnh đạo cấp cao của ngân hàng Exim Bank.
Luật sư Tạ Anh Tuấn, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Emerald.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội là người bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho anh Ha cho hay.
Tại buổi làm việc diễn ra cùng ngày, hai bên mong muốn thống nhất sẽ phối hợp giải quyết dứt điểm vụ việc.
Dư luận đặt câu hỏi, việc ngân hàng cho vay một khoản vay không lớn.
Sau thời gian, khoản vay đã chuyển thành nợ nhóm 5, được chuyển xử lý ngoại bảng, xử lý bằng quỹ dự phòng rủi ro.
Sau đó vẫn tính lãi chồng lãi để yêu cầu khách hàng trả nợ lên đến con số khổng lồ thì có hợp lý không?
Một chuyên viên tín dụng tại một ngân hàng thương mại cổ phần lớn cho biết.
Con số 8,8 tỷ đồng chỉ mang tính chất thông báo nhắc nợ từ phía Exim Bank.
Nếu một bên không chịu trả nợ dù chỉ một đồng, một bên không chịu sửa trên hệ thống.
Thì khoản nợ kia mãi cứ treo lơ lửng trên hệ thống.
Bút toán ghi nhận lãi vay là hệ thống máy tính tự làm.
Trong khi bút toán khoanh nợ, cơ cấu nợ được làm thủ công.
Nếu hai bên không thiện trí ngồi lại với nhau để cùng giải quyết thì sự việc khó kết thúc.
Còn khi khách hàng nói chữ ký trên sao kê không phải của mình.
Thì phải đợi cơ quan chức năng vào cuộc mới có thể xử lý được vụ việc.
Theo quy trình xử lý nợ xấu, nếu không thu hồi được nợ thì ngân hàng sẽ khởi kiện ra tòa án.
Tuy nhiên, với trường hợp khoản nợ từ giá trị không lớn, lãi chồng lãi qua thời gian dài chục năm.
Giá trị tăng lên cả trăm lần, ngàn lần.
Hiện không có quy định cụ thể nào về thời hạn xóa nợ xấu khi ngân hàng chưa xử lý được khoản nợ đó.
Về thời điểm khách hàng mở tài khoản thẻ tín dụng là năm 2013.
Chuyên viên ngân hàng này cho rằng.
Tại thời điểm đó, lãi suất ngân hàng cao hơn rất nhiều so với lãi suất hiện tại.
Theo luật sư Trương Thanh Đức, giám đốc công ty luật ANVI.
Về cơ bản, việc xóa nợ là quyền chứ không phải là nghĩa vụ của ngân hàng.
Ông Đức nhìn nhận, thông thường ngân hàng sau khi chuyển món nợ thành nợ xấu.
Sẽ phải tìm mọi biện pháp để xử lý, như phân mại tài sản nếu có tài sản đảm bảo.
Bán nợ, khởi kiện và tất toán, xóa nợ.
chứ không để tới 11 năm với một khoản nợ vay tiêu dùng như vậy.
Ông Đức cho biết, nếu để xảy ra vụ việc dai dẳng như thế này.
Ngân hàng có thu được nợ thì có khi cái mất sẽ lớn hơn.
Nói chung, kinh doanh phải chấp nhận rủi ro.
Dựa trên uy tín và quan trọng nhất là biết cách giữ khách.
Dưới góc nhìn của luật sư, trường hợp này có thể Exim Bank áp dụng lãi suất kép.
Cộng gộp, nhập lãi vào gốc, thường gọi là lãi mẹ đẻ lãi con.
Tính theo từng tháng, nên việc nhảy từ 8,5 triệu đồng lên 8,8 tỷ đồng là hoàn toàn có thể.
nếu lãi suất nợ quá hạn khoảng 70% một năm.
Bộ luật dân sự quy định lãi suất cho vay không quá 20% và lãi quá hạn không quá 30%.
Tuy nhiên, ngành ngân hàng còn chịu sự quản lý bởi luật chuyên ngành.
Nên các nhà băng hoàn toàn có thể áp dụng lãi suất cao hơn lãi suất trần.
Theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Thậm chí, lãi suất quá hạn có thể lên tới 150% lãi suất thỏa thuận.
Nếu không may phát sinh những rắc rối, tranh chấp, kể cả khi không dùng thẻ mà vẫn bị ghi nợ.
Thì phải nhanh chóng xử lý.
Nếu không thỏa thuận được với ngân hàng, phải khởi kiện hoặc trình báo cho cơ quan chức năng.
Để giải quyết chứ không nên thờ ơ, bỏ mặc.
Liên quan đến vụ việc, ngày 19 tháng 3 vừa qua, ông PHA đã làm việc với lãnh đạo cấp cao.
Của ngân hàng Exim Bank về việc thẻ tín dụng của khách hàng này phát sinh nợ 8,5 triệu đồng, sau 11 năm trở thành nợ xấu 8,8 tỷ đồng. Buổi làm việc có sự tham gia của luật sư Tạ Anh Tuấn.
sau mười một năm trở thành nợ xấu tám tám triệu đồng
trước đó trong khoảng một tuần vừa qua mạng xã hội lan truyền công văn nhắc nợ
Trước đó, trong khoảng một tuần vừa qua, mạng xã hội lan truyền công văn nhắc nợ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý nợ và khai thác tài sản.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank AMC gửi khách hàng PHS.
Theo nội dung văn bản, anh PHA ở Hạ Long, Quảng Ninh sử dụng thẻ tín dụng.
Của ngân hàng thương mại Exim Bank từ năm 2013 với số tiền nợ gốc là 8,5 triệu đồng.
Đến ngày 30 tháng 10 năm 2023, ngân hàng gửi thông báo về khoản nợ quá hạn toàn bộ.
đối với khoản vay lên tới 8,8 tỷ đồng.
Trong đó, nợ gốc là 8,55 triệu đồng và nợ lãi là 8,83 tỷ đồng.
Tổng số tiền phải thanh toán tạm tính đến ngày 31 tháng 10 năm 2023 là 8,838 tỷ đồng.
Liên quan đến số nợ và lãi này, Exim Bank cho biết, ngày 23 tháng 3 năm 2013.
Đã có thẻ Mastercard đứng tên khách hàng PHA được mở với hạn mức 10 triệu đồng.
Sau đó đã phát sinh hai giao dịch thanh toán.
Vào các ngày 23 tháng 4 năm 2013 và 26 tháng 7 năm 2013 tại một điểm chấp nhận thẻ.
Từ ngày 14 tháng 9 năm 2013, khoản nợ thẻ nêu trên đã chuyển thành nợ xấu.
Quá hạn phát sinh đến thời điểm ngân hàng ra thông báo nêu trên là gần 11 năm.
Exim Bank khẳng định, việc phát thông báo nghĩa vụ nợ cho khách hàng là hoạt động nghiệp vụ thông thường.
Trong quá trình xử lý, thu hồi nợ và được Exim Bank thực hiện đúng quy định.
Hoàn toàn phù hợp với thỏa thuận giữa Exim Bank và khách hàng.
Theo hồ sơ mở.
Thẻ ngày 15 tháng 3 năm 2013 có đầy đủ chữ ký khách hàng.
Quy định về phí, lãi được quy định rõ trong biểu phí phát hành sử dụng thẻ.
Cũng đã được đăng tải công khai trên website của ngân hàng.
Tuy nhiên, phía khách hàng PHA khẳng định bản thân là bị hại khi không tiêu 8,5 triệu đồng trong thẻ tín dụng.
Và cũng không được ngân hàng gửi thông báo sớm khi bị nợ xấu.
Ông PHA cho biết, năm 2012, ông nhờ một nhân viên ngân hàng Exim Bank.
Chi nhánh Quảng Ninh làm thẻ tín dụng.
Người này đề nghị ông ký trước vào hợp đồng mở thẻ và nhận thẻ.
Sau đó, nhân viên đưa cho ông Ha một chiếc thẻ thường và giải thích thẻ tín dụng đang gặp trục trặc.
Nghĩa là không làm được thẻ tín dụng nên ông Ha không hỏi lại.
Năm 2016, ông Ha có nhu cầu vay vốn ngân hàng.
Thì được thông báo có nợ xấu tại ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Ngày 14 tháng 3, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Ninh.
đã có văn bản yêu cầu hội sở Exim Bank tại tp hcm và Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Xác minh làm rõ, thông báo các thông tin liên quan đến vụ việc này và thông tin đến cơ quan truyền thông.
Đề cập đến việc khách hàng PHA khẳng định họ không dùng thẻ tín dụng chi tiêu và chia sẻ.
Tháng 3 năm 2013 có nhờ nhân viên tên là G làm việc tại chi nhánh Eximbank ở Quảng Ninh làm thẻ tín dụng.
Nhưng thực tế sau đó không nhận được thẻ tín dụng này.
Luật sư Nguyễn Thanh Hà cho rằng trách nhiệm của nhân viên G ở đây rất lớn.
Cần làm rõ có hay không có dấu hiệu vi phạm quy định nội bộ của ngân hàng.
Và các hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Hình sự, nếu có căn cứ để cơ quan điều tra kết luận nhân viên G có dấu hiệu của hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thì sẽ xử lý theo chế tài quy định của Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngoài câu chuyện lãi suất, dư luận cũng thắc mắc vì sao ngân hàng lại để một món nợ nhỏ kéo dài tới tận 11 năm.
Luật sư Trương Thanh Đức chia sẻ, thông thường các ngân hàng sau khi chuyển thành nợ xấu.
Thì sẽ phải tìm mọi biện pháp để xử lý như là phát mại tài sản đảm bảo.
Bán nợ, khởi kiện và tất toán.
Xóa nợ nếu như không thể xử lý được, chứ không để dành giang tới 11 năm như vậy.
Theo nhiều chuyên gia ngân hàng, vay tiêu dùng qua thẻ tín dụng có nhiều ưu điểm như thuận tiện, đơn giản, kịp thời.
Để thu hút người sử dụng, ngân hàng thường phát hành thẻ tín dụng kèm rất nhiều những chính sách hấp dẫn.
Tuy nhiên, khách hàng cần lưu ý, dễ chi tiêu quá đà, nhất là lãi suất đối với hình thức vay này bao giờ cũng cao hơn.
Đặc biệt là lãi suất quá hạn bởi ngân hàng phải dự phòng tiềm ẩn nhiều rủi ro hơn.
Nói chung với người dùng, quan trọng nhất là phải chủ động được khả năng trả nợ, biết rõ hậu quả nếu để quá hạn.
Hình dung được mặt trái để tránh rơi vào bẫy nợ, nếu không may phát sinh những rắc rối tranh chấp.
Kể cả khi không dùng thẻ mà vẫn bị ghi nợ thì phải nhanh chóng xử lý.
Nếu không thỏa thuận được với ngân hàng phải khởi kiện hoặc trình báo cho cơ quan để giải quyết, chứ không nên thờ ơ bỏ mặc.
Luật sư Trương Thanh Đức khuyến cáo, người dân cũng cần lưu ý không trả được sẽ rơi vào danh sách đen.
Có nợ xấu sẽ bị lưu vết, mất uy tín, mất điểm tín dụng, không tiếp cận được vốn tín dụng.
Hiện vụ việc này vẫn đang thu hút được rất nhiều sự chú ý của dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.